Thưa quý vị, thời gian vừa qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã liên tiếp triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng cầm đầu, thu giữ số lượng đặc biệt lớn.
Trong đó có đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Campuchia về tp Hcm tiêu thụ do đối tượng người Việt sinh sống tại Campuchia cầm đầu.
Điều hành kết nối với nhiều đối tượng trong nước, thu giữ gần 95 kg ma túy các loại.
Trước đó lực lượng công an đã phát hiện Trương Ngọc Mai có nơi thường trú là quận 1.
Có biểu hiện nghi vấn, tiến hành kiểm tra phát hiện gần 12 kg ma túy loại methamphetamine.
Khám xét khẩn cấp hai chỗ ở của Trương Ngọc Mai tại quận 4 vào chiều cùng ngày.
Công an đã phát hiện và thu giữ gần 84 kg ma túy các loại.
Từ mắt xích quan trọng này, cơ quan điều tra đã xác định được thông tin của Chu Bá Trung.
Sinh sống tại Campuchia, là đối tượng trực tiếp chỉ đạo Mai nhận ma túy do các đối tượng trong đường dây vận chuyển từ Campuchia về tp Hcm.
Mở rộng điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an tỉnh Khánh Hòa bắt giữ được Chu Bá Trung tại thành phố Nha Trang của tỉnh Khánh Hòa.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án đã bắt giữ thêm tổng cộng 20 đối tượng, thu giữ gần 95 kg ma túy các loại.
Trong đó cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 13 đối tượng về các hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vận chuyển trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy. Sáng nay.
trong đó cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố mười ba đối tượng về các hành vi mua bán trái phép chất ma túy
Long Xuyên, tỉnh An Giang được xác định là đối tượng cầm đầu. Theo cáo trạng, tháng 5 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang nhận nguồn tin tố giác tội phạm về hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Do các đối tượng Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng và La Thị Hồng Yến cùng chú tại tỉnh An Giang.
Thực hiện hình thức mua số lô số đề được thua bằng tiền có quy mô lớn.
Tiến hành kiểm tra xác minh, công an tỉnh An Giang ra lệnh khám xét khẩn cấp 11 chỗ ở của Liên.
Và đồng bọn trên địa bàn thành phố Long Xuyên và các huyện Châu Thành, Thoại Sơn, Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Thu giữ 108 điện thoại di động, 27 máy tính, 12 xe mô tô, 5 xe ô tô, nhiều phơi ghi số lô số đề.
Và trên 7,1 tỷ đồng. Khi vụ án bị phát hiện, nhiều đối tượng liên quan đã ra đầu thú.
Quá trình điều tra xác định từ tháng 1 năm 2018 đến ngày 4 tháng 6 năm 2021, Liên cùng đồng bọn.
Tổ chức cho 18 người cùng lúc tham gia đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Thắng thua bằng tiền với tổng số tiền trên 366 tỷ đồng, đánh bạc với tổng số tiền gần 180 tỷ đồng.
Ngoài ra, lực lượng công an còn xác định tổng số tiền mà Liên cùng đồng bọn xác định đánh bạc với.
Nhau là trên 966 tỷ đồng thông qua giao dịch ngân hàng, trong đó xác định phơi số lô đề gần 408.
Tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến ngày 24 tháng 5. Liên quan đến vụ việc hai nhóm thanh niên.
Đánh nhau giải quyết mâu thuẫn có sử dụng súng khiến một người tử vong và một người bị thương.
Xảy ra ở xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh vào tối ngày 9 tháng 5. Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tạm giữ 8 đối tượng. Trong số 8 đối tượng bị cơ quan điều tra tiến hành.
Tạm giữ có đối tượng Mai Quốc Hoàng, được xác định là đối tượng đã dùng súng bắn vào nhóm của đối.
Thủ. Theo điều tra ban đầu, nhóm 8 đối tượng bị tạm giữ có mâu thuẫn với Huỳnh Văn Thịnh và Trần.
Văn Chí. Vào tối ngày 9 tháng 5, nhóm này đi trên hai xe ô tô đến khu vực xã Diên Thọ gặp nhóm của.
Huỳnh Văn Thịnh. Mai Quốc Hoàng đã dùng khẩu súng mang theo bắn Huỳnh Văn Thịnh và Trần Văn Chí.
Hậu quả làm Thịnh tử vong, Trí bị thương. Quá trình truy xét và vận động các đối tượng.
Cơ quan công an đã thu giữ của Mai Văn Hoàng một khẩu súng dạng rulo, thu giữ của một đối tượng khác.
Một số hung khí nguy hiểm.
Kính thưa quý vị, ngày 11 tháng 5, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu.
Thẩm vấn các bị cáo có kháng cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty.
Cổ phần địa ốc Alibaba do Nguyễn Thái Luyện và đồng phạm thực hiện.
Theo Viện Kiểm sát, vốn ban đầu của công ty Alibaba là 400 triệu đồng.
Đến năm 2017 tăng lên 1.600 tỷ đồng. Và khi được hỏi việc tăng này là tăng thật hay tăng hình thức?
Bị cáo Nguyễn Thái Luyện khẳng định con số vốn 1.600 tỷ đồng là thực và đăng ký bằng tài sản.
Viện Kiểm sát cho biết, toàn bộ tài sản bị kê biên là 652 thửa đất với tổng diện tích gần 5 triệu m2.
Được định giá 1.600 tỷ đồng.
Trong khi bản án sơ thẩm xác định trách nhiệm bồi thường của bị cáo lên tới 2.500 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bị cáo Nguyễn Thái Luyện cho rằng tài sản nêu trong kết luận định giá còn ít hơn số tiền.
Mà bị cáo đã bỏ ra để mua đất, chưa tính các chi phí san lấp, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Tự đánh giá về khả năng bồi thường khắc phục thiệt hại, bị cáo Luyện cho rằng nếu toàn bộ khách hàng.
Đồng ý nhận đất thì chỉ chiếm 1/3 diện tích đất của công ty bị kê biên, tài sản công ty còn lại 2/3 và số tiền.
Chiếm đoạt quy kết là 2.500 tỷ đồng.
Nếu quy đổi giá thấp nhất là 1 triệu đồng một mét vuông thì tổng trị giá đã là 5.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Luyện cũng cho biết hiện còn khoảng hơn 1.000 khách hàng không có trong danh sách bị hại.
Do đó, bị cáo Nguyễn Thái Luyện đề nghị để đảm bảo quyền lợi toàn bộ khách hàng có tên và không có tên trong danh sách.
Thì định giá lại tài sản và kê biên tài sản đúng số tiền 2.500 tỷ đồng mà tòa sơ thẩm nói mình chiếm đoạt.
Phần còn lại giao cho công ty Alibaba và.
Được một cơ quan nhà nước giám sát để thực hiện việc bồi thường.
Cũng tại phiên tòa hôm nay, bị cáo Võ Thị Thanh Mai đã thay đổi kháng cáo từ kêu oan sang giảm nhẹ hình phạt.
Đồng thời, bị cáo Võ Thị Thanh Mai cũng cho biết, mặc dù rút lại đề nghị thay bị cáo Nguyễn Thái Luyện khắc phục 2.500 tỷ đồng.
Nhưng ông Lê Viết An vẫn tiếp tục nhận nộp 12 tỷ đồng thay cho bị cáo Võ Thị Thanh Mai để khắc phục đối với tội rửa tiền.
Công an phường 26 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang khẩn trương xác minh làm rõ vụ một nhóm người chặn đường hành hung cô gái trẻ xảy ra trên địa bàn phường.
Nạn nhân bị hành hung là một phụ nữ 24 tuổi, quê tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h 40 phút ngày 7 tháng 5, một phụ nữ đang chạy xe máy trong hẻm 685 Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Thuộc phường 26 quận Bình Thạnh thì bị một nhóm người có cả nam lẫn nữ đi trên hai xe máy chặn đường, yêu cầu dừng xe, nói chuyện.
vì cho rằng người phụ nữ bị chạy xe máy trong hẻm sáu trăm tám mươi năm soviet nghệ tỉnh
Tuy nhiên, ngay sau đó, nhóm người này đã xông vào hành hung, làm người phụ nữ bị thương.
Khi người dân can ngăn thì nhóm người nhanh chóng bỏ đi. Toàn bộ vụ việc được camera nhà dân ghi lại, sau đó được lan truyền trên mạng.
Vụ việc khiến nạn nhân bị ảnh hưởng tâm lý nặng, không dám ra đường một mình, đi đâu cũng phải nhờ người nhà hỗ trợ.
Ngay sau khi nắm thông tin vụ việc, Công an phường 26 quận Bình Thạnh đã lấy lời khai của nạn nhân.
Đồng thời giám định vết thương và tiến hành vào cuộc truy xét nhóm đối.
Cùng với công tác đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân tham gia bóc gỡ, tẩy xóa sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Vay tiền nhanh, bôi bẩn phố phường, lực lượng công an tp Hcm cũng kịp thời phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng.
Từ thông tin trên các tờ rơi quảng cáo, kịp thời ngăn chặn những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự liên quan đến tín dụng đen.
Qua công tác nắm tình hình và thu thập thông tin từ các tờ rơi quảng cáo cho vay tiền nhanh.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công an phường Tân Tạo đã tiến hành kiểm tra, phát hiện hai đối tượng.
Diệp Văn Đức, hộ khẩu thường trú huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương và Nguyễn Anh Tú, hộ khẩu thường trú thành phố Hải Phòng.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, công an thu giữ nhiều giấy nợ, sổ sách, giấy tờ ghi chú thu chi, trả lãi theo từng ngày.
Tôi đi dán thì tôi giải tờ rơi.
Trên các con phố cho vay 3 triệu thì góp cho tôi 120.000 một ngày hoặc 100.000 một ngày trong 30 ngày hoặc là 36 ngày.
Từ hồi đầu năm đến nay tôi cho vay khoảng 50 người.
Tôi cũng khuyên người mà muốn làm như tôi thì nên từ bỏ, đừng có làm nữa.
Đấy là pháp luật không cho phép, không tốt xã hội.
Nó sẽ làm dơ bẩn đường phố và mất mỹ quan đô thị.
Chỉ vài giây để dán, nhưng có lẽ giờ đây hai thanh niên này đã rất ân hận cho những việc làm của mình.
Ngoài việc bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật thì còn phải tự bóc gỡ chính những gì mà mình đã dán lên.
Chính những việc làm thiếu ý thức đã dẫn đến việc vi phạm pháp luật và kéo theo nhiều hệ lụy liên quan đến tín dụng đen như.
Cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản, tạt sơn, chất bẩn khi người vay tiền nhanh không trả nợ đúng hạn.
Đối với người dân thì nếu mà phát hiện các hành vi dán tờ rơi hoặc là phát tờ rơi quảng cáo thì cung cấp thông tin ngay cho công an phường.
Để công an phường tiếp nhận xử lý, đồng thời là tố giác các cái đối tượng mà chuyên cho vay cư trú trên địa bàn để công an phường đối sách xử lý.
Lực lượng công an tại cơ sở chủ động nắm tình hình, tham mưu cho Ban chỉ đạo 139.
Các cấp tuyên truyền vận động người dân chung tay cùng cả hệ thống chính trị.
Không để các đối tượng tái diễn hành vi dán, vẽ quảng cáo sai quy định.
Mà xóa những cái mà dán trên trụ điện rồi đó, hay là vách tường nhà dân đó là tôi nhiệt tình ủng hộ 100% cái đó.
Ví dụ như chỗ tôi mà dán mà tôi thấy được là tôi giữ những tờ giấy dán hết, tôi đem lên phường, đem lên đưa công an phường.
Thì tôi thấy nếu mà công an mà ra quân mà mạnh.
Thì an ninh trật tự là sẽ bảo đảm cho cái phường, cái khu phố của dân nó thoải mái hơn, nó sạch đẹp hơn.
Ngoài việc đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, hoạt động tẩy xóa tờ rơi, quảng cáo.
Đặc biệt là quảng cáo liên quan tín dụng đen, còn góp phần thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết, xây dựng đời sống văn hóa.
Để nâng cao nhận thức của cộng đồng trong việc góp phần xây dựng nông thôn mới, đô thị sáng, xanh, sạch đẹp, văn minh, khu dân cư văn hóa.
Chính vì vậy, các đoàn thể chính trị xã hội trên địa bàn và quần chúng nhân dân cần tiếp tục chung tay cùng lực lượng công an.
Để việc thực hiện các hoạt động phong trào mang lại hiệu quả thiết thực cho đời sống của người dân.
Tăng trưởng xanh, hành trình hướng tới giảm phát thải bằng không.
Là chủ đề của Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ tư năm 2023 sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 9.
Sự kiện dự kiến có sự tham gia của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành và khoảng 1.200 đến 1.500 đại biểu.
Đến từ các quốc gia tổ chức trên thế giới.
Tại buổi họp báo diễn ra chiều nay 11 tháng 5, đại diện ban tổ chức Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh HEF cho biết.
Diễn đàn lần thứ tư năm 2023 xoay quanh 6 chủ đề chính.
Xu hướng phát triển tăng trưởng xanh và kinh tế hoán đổi với các siêu đô thị như thành phố Hồ Chí Minh.
Xây dựng hệ sinh thái của mô hình kinh tế tuần hoàn trong bối cảnh hướng tới mục tiêu giảm phát thải bằng không.
Là chính sách trong xây dựng tăng trưởng xanh hướng tới mục tiêu giảm phát thải bằng không và sứ mệnh của doanh nghiệp.
Nguồn lực trong phát triển kinh tế tuần hoàn hướng tới mục tiêu giảm phát thải bằng không và sứ mệnh của doanh nghiệp.
Là bài học kinh nghiệm quốc tế, thúc đẩy tăng trưởng xanh và kinh tế.
Tuần hoàn. Và 6 là thực trạng của thành phố Hồ Chí Minh và giải pháp trong quá trình áp dụng mô hình tăng trưởng xanh.
Diễn đàn hướng đến việc tập trung thảo luận để tìm kiếm giải pháp xây dựng, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Gắn kết với các mục tiêu tăng trưởng xanh, hướng đến sự phát triển bền vững, thúc đẩy cơ cấu lại nền kinh tế.
Gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng theo hướng xanh, tích hợp tăng trưởng xanh vào kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Sáng ngày 11 tháng 5, Thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên công bố kết quả đánh giá năng lực cạnh tranh cấp sở ngành địa phương.
DDCI năm 2022. Đây là chỉ số tổng hợp sử dụng để đánh giá các khía cạnh khác nhau về năng lực điều hành kinh tế.
Và cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của các sở ngành địa phương.
Theo kết quả chỉ số DDCI là bộ chỉ số đánh giá năng lực cạnh tranh cấp sở, ngành và địa phương của thành phố Hồ Chí Minh năm 2020.
Sở ban ngành, Sở Khoa học và Công nghệ đứng thứ nhất, đứng thứ hai là Ban Quản lý các khu chế xuất và công nghiệp, đứng thứ ba là Sở Công Thương.
Trong khi đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội xếp cuối bảng.
Ở khối địa phương, quận Phú Nhuận xếp hạng nhất, các địa phương có thứ hạng cao tiếp theo là quận 11, quận 10, quận Tân Phú.
Trong khi đó, thành phố Thủ Đức đứng cuối bảng.
Tại lễ công bố, thành phố cũng đã triển khai các giải pháp để cải thiện, nâng cao các chỉ số cải cách hành chính.
PAR Index, chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh ở Việt Nam VAPI và chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Thời gian tới, để cải thiện chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công, thành phố sẽ triển khai hàng loạt giải pháp.
Trong đó nâng cao vai trò, trách nhiệm người đứng đầu, nâng cao trách nhiệm giải trình với người dân.
Đồng thời sẽ cải thiện, nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Trong đó sẽ chấn chỉnh những tồn tại, cải thiện môi trường đầu tư, đẩy nhanh chuyển đổi số.
Tăng thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Thưa quý vị, cho vay lãi nặng với lãi suất từ 300% đến hơn 1.000% một năm.
Bốn đối tượng gồm Đỗ Anh Tuấn, Đào Văn Hiệp, Trần Văn Tú và Nguyễn Tiến Dũng cùng chú tại Hà Nam.
Vừa bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai khởi tố, bắt tạm giam.
Cơ quan công an xác định bốn đối tượng này vì có hành vi tổ chức đòi nợ chị Phạm Thị Huế.
Tại một cửa hàng bán đồ gỗ trên địa bàn huyện Trảng Bom.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận.
Từng cho chị Huế vay nhiều lần với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng, lãi suất từ 300% đến hơn 1.000% một năm.
Tổng số tiền thu lợi bất chính gần 250 triệu đồng.
Ngoài ra các đối tượng trên còn cho anh Trần Quốc Phong, chú tại huyện Trảng Bom.
Vay số tiền 100 triệu đồng với lãi suất gần 640% một năm.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh vừa kiểm tra và phát hiện nhiều vụ vận chuyển thuốc.
Lá điện tử.
Tại khu vực trước cửa bưu điện Vườn Đào thuộc phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Lực lượng cảnh sát, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe ô tô do Đỗ Văn Nam.
Trú tại thị xã Quảng Yên điều khiển thì phát hiện 24 hộp thuốc lá điện tử.
Mang nhãn hiệu Energy.
Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến số hàng trên.
Cùng ngày, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện 140 hộp thuốc lá điện tử các loại.
Do Đỗ Văn Huyên, chú tại thị xã Quảng Yên vận chuyển.
Toàn bộ số hàng cũng đều không có hóa đơn chứng tử.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đơn vị vẫn đang phối hợp cùng với các lực lượng chức năng huyện Đạ Huoai.
Nỗ lực dập tắt hoàn toàn đám cháy lớn tại một xưởng sản xuất viên nén mây tre trên địa bàn.
Vào lúc 1 h 55 phút ngày 11 tháng 5, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhận được tin báo cháy tại xưởng sản xuất viên nén mây tre.
Thuộc doanh nghiệp tư nhân Tre Việt do ông Vũ Văn Nhân làm chủ.
Tại số 47 đường Hùng Vương, tổ dân phố 12, thị trấn Madawai, huyện Đạ Hawaii.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã xuất 5 xe chữa cháy.
Cùng với 27 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phối hợp với cán bộ chiến sĩ công an huyện Đạ Huoai.
Đồng thời thì điều động thêm hai máy múc của doanh nghiệp trên địa bàn tham gia chữa cháy.
Theo ghi nhận tại hiện trường thì diện tích đám cháy khoảng 400 m hai.
Vật liệu bị ảnh hưởng là gỗ tạp để sản xuất viên nén.
Đến thời điểm hiện tại thì công tác chữa cháy vẫn đang tiếp tục khẩn trương thực hiện.
Bước đầu ghi nhận không có thiệt hại về người.
Hiện các cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại tài sản có liên quan và xác định nguyên nhân vụ cháy trên.
Vào sáng nay ngày 11 tháng 5, Bộ Công Thương tổ chức chương trình kết nối giao thương.
Giữa nhà cung cấp khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Với các doanh nghiệp xuất khẩu và tổ chức xúc tiến thương mại.
Đây là hoạt động xúc tiến thương mại cấp khu vực quan trọng.
Với sự tham gia của 16 tỉnh thành phố.
Nhằm tăng sự kết nối, giao thương, mở rộng thị trường xuất khẩu.
Chương trình thu hút 250 doanh nghiệp, tổ chức xúc tiến thương mại nước ngoài tham dự.
Tại hội nghị thì các sản phẩm tiêu biểu, sản phẩm có tiềm năng xuất khẩu của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Được giới thiệu đến các cơ quan xúc tiến thương mại quốc tế, nhà nhập khẩu, nhà thu mua chế biến xuất khẩu Việt Nam.
Cũng như các nhà phân phối trong và ngoài nước.
Từ đó thì phân tích những thuận lợi, khó khăn cũng như tiêu chuẩn yêu cầu của thị trường.
Với từng loại sản phẩm, góp phần định hướng thị trường phát triển.
Trong khuôn khổ chương trình, từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 5.
Các sản phẩm chủ lực của khu vực sẽ được trưng bày, quảng bá, thu hút người dân đến tham quan và mua sắm.
Hôm nay ngày 11 tháng 5 là thời điểm.
Điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Và trong lần điều hành hôm nay thì giá xăng dầu tiếp tục được điều chỉnh giảm mạnh.
Trong đó thì giá xăng E5 RON 92 giảm 1.306 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 1.320 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S giảm 601 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 556 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3 năm.
S giảm 640 đồng một kg.
Như vậy giá xăng trong nước đã có lần giảm thứ ba liên tiếp.
Đưa giá mặt hàng này về mức thấp nhất từ đầu năm đến nay.
Cũng trong kỳ điều hành ngày hôm nay thì nhiều nhà điều hành thực hiện trích lập quỹ BOG.
Đối với mặt hàng xăng E5 RON 92 ở mức 300 đồng một lít.
Kỳ trước là 500 đồng một lít.
Xăng RON 95 ở mức 300 đồng một lít.
Kỳ trước 500 đồng một lít.
Dầu diesel ở mức 300 đồng một lít.
Bằng với kỳ trước.
9 tuyến đường bộ cao tốc do nhà nước đầu tư đưa vào khai thác.
Trước năm 2025 đang được Bộ Giao thông Vận tải đề xuất thí điểm thu phí.
Theo Bộ Giao thông Vận tải thì việc thu phí nêu trên là chưa từng có tiền lệ.
Do đó thì việc tiến hành thí điểm phải theo đúng quy định.
9 tuyến được đề xuất thí điểm thu phí gồm Cao Bồ Mai Sơn.
Mai Sơn quốc lộ 45.
Quốc lộ 45 Nghi Sơn.
Nghi Sơn Diễn Châu.
Cam Lộ, La Sơn.
Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Phan Thiết, Dầu Giây.
Cầu Mỹ Thuận 2.
Và tp Hcm Trung Lương.
Những thông tin về giá cả các mặt hàng nông sản sẽ được cập nhật qua chùm tin vắn ngay sau đây của chúng tôi.
Một số đầu mối thu mua tiểu thương tại khu vực Nam Bộ cho biết.
Năm nay số lượng xỉ mua măng cụt xanh tăng gấp 5 lần.
2 năm trở lại đây.
Măng cụt xanh là trái cây được nhiều người tiêu dùng miền Nam tìm mua để chế biến thức ăn.
Hiện nay giá 1 kg măng cụt xanh chưa gọt vỏ là 80 đồng.
Còn loại đã gọt vỏ là 550.000 đồng.
Mức này đang cao hơn 30% so với năm ngoái.
Theo các nhà vườn tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Mỗi kg nấm mối búp đang được bán với giá là 900.000 đồng.
Tăng 15% so với năm ngoái.
Theo người dân địa phương.
Thời điểm hái nấm tốt nhất là vào từ 3 đến 5 giờ sáng.
Khi những tay nấm chưa nở bung.
Giá trị dinh dưỡng cao hơn so.
Với loại đã nở.
Trên thị trường, ngoài nấm thiên nhiên.
Còn xuất hiện thêm các loại được lai tạo.
Nhưng chất lượng và mùi vị kém hơn.
Do đó nấm mối thiên nhiên giá đắt đỏ.
Vẫn được người tiêu dùng lùng mua.
Thưa quý vị.
Trong thời gian vừa qua thì đã có rất nhiều vụ việc lừa đảo.
Mạo danh bác sĩ để tư vấn bán thuốc chữa bệnh.
Được truyền hình Công an Nhân dân phản ánh.
Do đã được cảnh báo.
Nhưng mà những chiêu trò.
vẫn không được phát triển
Vẫn tiếp tục tràn lan trên mạng xã hội.
Và ngay tại chính các cơ sở y tế.
Đáng nói là thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi.
Người phụ nữ này đến Bệnh viện Nội tiết Trung ương để khám bệnh.
Khi đang chờ lấy kết quả sinh thiết.
Thì được một người giới thiệu là bác sĩ đông y.
Sau đó tư vấn mua một loại củ không rõ nguồn gốc.
Với công dụng tiêu u bổ huyết.
Vì lo lắng về bệnh tật.
Bà đã bỏ ra 3 triệu đồng để mua.
Nhưng không biết sử dụng loại củ này như thế nào.
Chả biết như thế nào mà tôi lại tự nhiên tôi cứ thấy bùi tai xong là tôi mua thôi. Thì chị ta bảo là 3 triệu.

Cũng rất là bức xúc.
Vì khi đã xuống đến đây ở xa xôi.
Đến đây đi điều trị khám bệnh.
Tốn kém chi phí rất là nhiều thứ.
Mà lại mình tự nhiên lại bị người ta lừa đảo như này là.
Cảm thấy là rất.
Loa để cảnh báo vào những cái khung giờ cao điểm.
Bệnh nhân đông.
Cũng như là chạy trên các cái màn hình TV.
Cũng như là đăng tải các cái thông tin.
Giả mạo phản ánh.
Cũng như là tuyên truyền.
Trên các cái trang thông tin điện tử của bệnh viện.
Ví dụ như fanpage, website.
Bộ phận tiếp dân cũng như là.
Bên tổ tiếp nhận phản ánh của người bệnh.
Tiếp nhận thì cũng đã phối hợp.
Xác minh cùng với các cơ quan công an.
Để đưa ra những cái cảnh báo.
Cũng như là.
Các cái tổng hợp.
Để xử lý những cái đối tượng này.
Mới đây, Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Tiếp tục nhận được phản ánh của nhiều người dân.
Qua đường dây nóng về việc có một số đối tượng.
Giả mạo là nhân viên y tế.
Đội ngũ chuyên gia.
Thậm chí lợi dụng danh tiếng của lãnh đạo Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Để lừa đảo.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Các trang giả mạo này đã thực hiện tư vấn.
Khám bệnh trực tuyến.
Giới thiệu bán thuốc để điều trị bệnh tiểu đường.
Bệnh tuyến giáp, mồ hôi tay chân.
Và các bệnh nội tiết khác nhằm trục lợi từ người bệnh.
Tôi rất muốn là gì?
Là không những cá nhân tôi.
Là người đã bị xúc phạm trong trường hợp này.
Bị giả mạo.
Thì danh dự cũng sẽ bị tổn thương.
Vì rất nhiều người bệnh là biết đến tiếng tôi.
Chỉ cần nghe fanpage thì nghĩ rằng đấy là tôi.
Rất mong muốn là Bộ Y tế và các cơ quan chức năng.
Thì chúng ta chủ động hơn nữa.
Để chúng ta xử lý trường hợp này.
Vì đây là gì? Vi phạm pháp luật là hết sức rõ ràng.
Và cái thứ hai nữa là để bảo vệ.
Người dân không những là gì?
Mất mát về kinh tế mà chính là bảo vệ.
Tốt hơn nữa cho sức khỏe người dân.
Cũng bởi tâm lý muốn đốt cháy giai đoạn.
Mong muốn được nhanh khỏi bệnh.
Nên trong thời gian vừa qua.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương ghi nhận rất nhiều trường hợp.
Bệnh nhân bị lừa mua thuốc.
Sau khi sử dụng đã xảy ra nhiều biến chứng.
Và phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Chúng tôi cũng đã gặp những trường hợp.
Là bệnh nhân đái tháo đường đang kiểm soát tốt.
Thì lại nghe quảng cáo uống cho viên thuốc nam và thuốc sùi.
Và phải cấp cứu trong trường hợp.
Cả tràn dịch cả màng phổi và suy thận.
Điều đấy muốn cảnh báo là gì?
Khi những thuốc không rõ nguồn gốc.
Cực kỳ nguy hiểm.
Không những người bệnh phải bỏ ra cái lộ trình rất nhiều tiền.
Ví dụ như bệnh nhân là cấp cứu.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Là người ta phải mua cái lộ trình 20 cái gói thuốc đấy.
Là hết 10 triệu.
Không những vì kinh tế.
Mà vấn đề cái hậu quả sức khỏe còn lớn hơn rất nhiều.
Các bác sĩ cho rằng.
Người dân cần cảnh giác.
Không bị các đối tượng mạo danh uy tín.
Và thương hiệu của bệnh viện.
Để trục lợi và gây thiệt hại không đáng có cho người bệnh.
Cũng khuyến cáo trong quá trình điều trị tại bệnh viện.
Người bệnh và người nhà.
Nghe trực tiếp tư vấn và chỉ định.
Điều trị từ bác sĩ và nhân viên y tế của bệnh viện.
Nâng cao cảnh giác.
Không để các đối tượng mạo danh lừa đảo.
Gây thiệt hại không đáng có.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý.
Đến từ trường quay phía Nam. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
xin mời quý vị cùng theo dõi
Này từng bị xử phạt hơn 1,2 tỷ đồng vì hành vi tương tự.
Nhận được tin báo của người dân về việc.
Tại khu vực đập ba cửa của suối Giao Kèo.
Xã Châu Pha, thị xã Phú Mỹ.
Có hiện tượng sùi bọt trắng bất thường.
Nên cơ quan chức năng đã xuống kiểm tra.
Tại khu vực cống thoát nước mưa số 3.
Của công ty Carpet Vina.
Khu xử lý chất thải tập trung Tóc Tiên.
Có hiện tượng nước chảy có màu vàng đục.
nên đã tiến hành truy tìm nguồn xả thải.
tại khu vực công thấp nước mưa số ba
Ngoài ra, các hồ chứa nước thải trong nhà máy này.
Có nước thải màu đen.
Từ vườn cây số 1.
đang được bơm qua rãnh số 2.
Sau đó, theo một mương chảy ra suối Giao Kèo.
Và sông Dinh.
Trung tâm quan trắc tài nguyên và môi trường.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng đã lấy mẫu nước xả thải.
Để phân tích làm căn cứ xử lý.
Trước đó, ngày 7 tháng 2 năm 2000.
Công ty Cabec Vina có hành vi vận hành.
Không đúng quy trình.
Đối với công trình xử lý chất thải.
Xả nước thải chưa các thông số môi trường thông thường.
Vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải.
Từ 10 lần trở lên.
Trong trường hợp thải lượng nước thải.
Từ 100 mét khối một ngày.
đến dưới 200 m ba một ngày.
Vào môi trường.
ngày hai mươi một tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với công ty Carpet Vina.
Số tiền 1,276 tỷ đồng.
Áp dụng hình phạt bổ sung.
Là đình chỉ hoạt động xả thải.
Sau hệ thống xử lý nước thải ra môi trường.
Vào cánh đồng tưới.
Trong thời hạn 4,5 tháng.
Tuy nhiên, chưa khắc phục xong lỗi vi phạm.
Công ty Cabec Vina lại tiếp tục lén lút.
Xả thải ra môi trường.
Sau nhiều tháng chững lại.
Trung Quốc đang tăng cường mua gạo của Việt Nam.
Trung Quốc cũng là thị trường.
Có mức giá bình quân của mặt hàng này.
Cao nhất trong ba thị trường xuất khẩu.
Lớn nhất Việt Nam.
Nguyên nhân được cho là Trung Quốc.
Đã thông báo mở cửa nhập khẩu trở lại.
Nước này cũng đang cần những nguồn cung.
Thay thế mới cho các dòng gạo phẩm cấp thấp.
Để làm nguyên liệu thức ăn chăn nuôi.
Gạo của Việt Nam lại được lợi về giá.
Trong khi đó.
Các nguồn cung chính là Ấn Độ.
Đã cấm xuất khẩu gạo tấn.
Còn Pakistan thì đang sụt giảm sản lượng.
Đánh giá về tiềm năng.
Xuất khẩu gạo vào thị trường Trung Quốc.
Trong thời gian tới.
Nhiều doanh nghiệp cho rằng.
Trung Quốc tiếp tục là thị trường tiềm năng.
Nguyên nhân do hạn hán kéo dài.
Khiến sản lượng niên vụ.
Của nước này giảm 2%.
Vì vậy, Trung Quốc dự kiến sẽ tăng.
Nhập khẩu thêm 6 triệu tấn gạo.
trong niên vụ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Nhiều doanh nghiệp.
Liên tục đàm phán được.
Các hợp đồng xuất khẩu mới.
Theo Tổng cục Hải quan.
Giá gạo xuất khẩu bình quân sang Trung Quốc.
Trong 3 tháng đầu năm đạt 589 USD một tấn.
Tăng hơn 18.
So với cùng kỳ năm trước.
Ghi nhận cho thấy.
Có thêm nhiều ngân hàng thông báo.
Giảm lãi suất huy động trong những ngày gần đây.
Trong đó có cả những nhà băng lớn.
Như Techcombank và Agribank.
Theo biểu lãi suất niêm yết mới nhất.
Lãi suất áp dụng cho kỳ hạn trên 12 tháng.
Đã đồng loạt giảm 0,2 điểm phần trăm.
So với trước đó.
Xuống còn 7% một năm.
Đồng thời, Agribank cũng giảm 0,3 điểm phần trăm.
Lãi suất huy động tại các kỳ hạn.
Từ 1 đến dưới 6 tháng.
Trong đó, lãi suất kỳ hạn.
Đến 2 tháng chỉ còn 4,9.
Và 3 đến 5 tháng là 5,1.
Agribank cùng với Vietinbank.
Vietcombank và BIDV.
Đã đồng loạt giảm lãi suất huy động.
Trong đầu tháng 4.
Mức cao nhất dành cho hình thức gửi tiền.
Tại quầy chỉ còn 7,2% một năm.
Áp dụng cho các khoản tiền gửi.
Từ 12 tháng trở lên.
Bên nhóm tư nhân.
Ông lớn Techcombank cũng giảm 0,2 điểm phần trăm.
Lãi suất huy động tại các kỳ hạn.
Từ 6 tháng trở lên.
Hiện chỉ còn duy nhất AB Bank.
Còn niêm yết.
Lãi suất tiền gửi trên 9%.
Lãi suất huy động liên tục giảm mạnh.
Từ đầu tháng 2 cho đến nay.
Đặc biệt là sau khi ngân hàng nhà nước giảm lãi suất.
Điều hành vào ngày 15 tháng 3 và ngày 3 tháng 4.
so với giai đoạn cao điểm vào hồi đầu năm.
Lãi suất huy động niêm yết.
Tại ngân hàng đã giảm khoảng 0,5.
Đến 1,7%.
Ở tất cả kỳ hạn.
Sau nhiều năm liên tiếp tăng.
Từ đầu năm tới nay.
Nhu cầu đầu tư vàng của người Việt.
Bắt đầu chững lại.
Hội đồng vàng thế giới cho biết.
Nhu cầu vàng tại Việt Nam giảm mạnh.
Về mức 17 tấn.
Nhu cầu vàng miếng giảm 10.
Từ mức 14 tấn xuống còn 12,6 tấn.
Trong 3 tháng đầu năm nay.
Nhu cầu trang sức giảm 18%.
Từ 5,6 tấn xuống còn 4,6 tấn.
Theo giám đốc toàn cầu.
Về ngân hàng trung ương của Hội đồng vàng thế giới.
Nguyên nhân giảm này do hiệu ứng cơ số.
Quý 1 năm 2000.
Là quý người Việt có nhu cầu mua vàng.
Trang sức mạnh nhất.
Kể từ năm 2000.
Các ngày lễ quan trọng.
Như dịp Tết âm lịch.
Vía thần tài đã làm nhu cầu vàng.
Trang sức tăng mạnh.
Cùng với sự phục hồi của hoạt động kinh doanh.
Về mức trước Covid.
Tuy nhiên, diễn biến năm nay có sự thay đổi.
Khi sức mua vàng trang sức của người Việt.
Đầu năm chỉ tích cực vào dịp Tết Nguyên Đán.
rồi giảm dần trong tháng 2 và tháng 3.
Do giá kim loại quý tăng cao.
Giá vàng thế giới trung bình quý 1.
Là 1.890 USD một ounce.
Dự kiến nhu cầu đầu tư vào vàng.
Sẽ tăng vào nửa cuối năm 2021.
Khi rào cản từ đồng USD.
Và việc tăng lãi suất đang giảm dần.
Kịch bản hè năm 2023 dự báo.
Lượng khách sẽ tăng cao hơn.
Do dịch Covid-19 đã được kiểm soát.
Đặc biệt tại sân bay Nội Bài.
Và sân bay Tân Sơn Nhất.
Sẽ là điểm nóng của thị trường hàng không.
Do đó, các hãng hàng không đã bắt đầu kế hoạch.
Để đảm bảo nhu cầu đi lại.
Trong dịp cao điểm hè.
Bằng việc gia tăng thêm máy bay.
trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Tiếp tục tăng máy bay về Việt Nam.
Chuẩn bị phục vụ cao điểm hè.
Đơn cử, hãng bay của nữ tỷ phú.
Nguyễn Thị Phương Thảo, Vietjet.
Đã mang thêm hai chiếc Airbus A320.
Từ Đức về Việt Nam.
Ngay đầu tháng 5.
Vietjet hiện đang có 77 máy bay.
Gồm 5 chiếc A330.
năm mươi bốn chiếc a ba trăm hai mươi một
và 18 chiếc A320.
Tại cuộc họp Đại hội đồng cổ đông của Vietjet.
CEO Vietjet đặt mục tiêu.
Đến cuối năm.
đội bay của hãng sẽ tăng lên 87 chiếc.
Ngoài ra, Vietjet cũng thông báo.
Tuyển dụng thêm nhiều tiếp viên ngay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng.
Đối với Vietnam Airlines.
Dự kiến ngày 20 tháng 5.
Hãng tiếp nhận chiếc Airbus A3.
Về Việt Nam, nâng tổng số lên 4 chiếc.
đến tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba
Vietravel Airlines sẽ tiếp tục nhận thêm 2 chiếc.
Đội máy bay đủ 6 chiếc.
Như kế hoạch đề ra trong năm nay.
Là một thành viên của dòng máy bay phản lực, số lượng.

Phù hợp khai thác các chặng bay ngắn.
Vietjet và Bamboo Airways.
Từng có ý định khai thác đường bay.
Đến Côn Đảo bằng máy bay A318.
Thưa quý vị, mới đây.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh Bùi Xuân Cường.
Đã giao Sở Giao thông Vận tải.
Sở Xây dựng khẩn trương rà soát.
Có ý kiến bằng văn bản về những bất cập.
Hạ tầng chưa bàn giao.
Tại các dự án trên địa bàn thành phố.
Hàng trăm dự án đó.
Hạ tầng kỹ thuật đã xây dựng cơ bản.
Dân cư đã vào ở ổn định.
Nhưng do dự án chưa hoàn thiện.
Nên hạ tầng chung dự án chưa bàn giao.
Cho nhà nước quản lý.
Thực trạng đó đã gây ra khó khăn cho cư dân.
Khi hạ tầng xuống cấp.
Đường xá thiếu kết nối, nguy cơ mất an toàn giao thông.
Điển hình như hai khu đô thị tỷ đô.
là khu đô thị An Phú, An Khánh.
Và khu đô thị phát triển An Phú.
Hai khu đô thị này dù đã triển khai hơn 20 năm.
nhưng vẫn chưa hoàn thiện.
Chưa kết nối hạ tầng.
Hai trục giao thông chính của hai khu đô thị này.
Là trục Vũ Tông Phan thiếu kết nối.
Trục Nguyễn Hoàng xuống cấp trầm trọng.
Gây mất an toàn giao thông.
cũng như tạo áp lực giao thông chung cho khu vực.
Không chỉ các cửa hàng nhỏ lẻ trả mặt bằng.
Mà nhiều ông lớn khác trong ngành F&B.
Nhà hàng, khách sạn, bán lẻ.
Ở khu vực trung tâm thành phố.
Hồ Chí Minh cũng phải đóng cửa.
Tuyên bố phá sản hậu Covid-19.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Liên tục những dòng quảng cáo cho thuê nhà.
Thuê mặt bằng được treo suốt.
Dọc nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó khoảng 1/3 mặt bằng.
Đã để trống hơn một năm nay.
Còn lại là tất cả các mặt bằng cho thuê.
Bị tháo chạy từ cuối năm ngoái.
Đáng chú ý, có phần nửa các mặt bằng.
Để trống này từng là nơi kinh doanh.
Của các thương hiệu lớn trong ngành thời trang.
Ẩm thực, cửa hàng tiện lợi và mỹ phẩm.
Sức mua giảm sút.
Chi phí mặt bằng ngốn hết lợi nhuận.
Nên không ít doanh nghiệp phải tháo chạy.
Khỏi các mặt bằng cho thuê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cái doanh thu họ bán.
Thu về không đủ cái chi phí trả mặt bằng.
Chính vì vậy các doanh nghiệp.
Mới trả mặt bằng.
Và kế đó là hiện nay chúng ta đang chuyển đổi số.
Việc chuyển đổi số sẽ giúp cho các doanh nghiệp.
Là không cần thuê mặt bằng nữa.
Họ giảm cái tỷ lệ thuê mặt bằng xuống.
Để tiết kiệm chi phí mà họ dùng chuyển đổi số.
Họ dùng công nghệ, họ bán online là chính.
Đó là lý do họ phải trả mặt bằng nhiều.
Thu nhập của người dân cũng bị ảnh hưởng.
Bởi các yếu tố về lạm phát.
Cùng với các yếu tố.
Về các cái chính sách khác.
Thì do vậy, đặc biệt là chính sách.
với công an việc làm của người dân
Trong thời gian qua cũng công việc của người dân.
Cũng đang khó khăn.
Đặc biệt là ở các tầng lớp.
Có thu nhập trung bình vừa phải.
Thì do vậy tôi nghĩ rằng là mặt bằng bán lẻ.
Trong thời gian tới cũng khá khiêm tốn.
Không chỉ dừng lại ở những doanh nghiệp.
mà sóng ngầm trả lại mặt bằng.
còn lan tỏa đến cả những ông lớn.
Những đại gia trên đất vàng.
Cũng phải tháo chạy trước những khó khăn.
Của nền kinh tế đang diễn ra.
Ông lớn đình đám khác trong ngành bán lẻ.
Là Parkson cũng quyết định rút khỏi Việt Nam.
Sau gần 20 năm hoạt động.
Parkson Retail Asia cho biết.
Parkson Việt Nam đang hoạt động thua lỗ.
Mới nhất, tại khu vực công xã Bari.
Nằm tại tòa nhà.
Metropolitan quận 1.
Có view nhìn trực tiếp ra nhà thờ Đức Bà đã đóng cửa.
Tình trạng mặt bằng kinh doanh trên đất vàng.
Thành phố Hồ Chí Minh bỏ trống hàng loạt.
Khi kinh doanh gặp khó khăn.
Là hệ quả của việc giá thuê mặt bằng.
Liên tục tăng cao trong một thời gian dài.
Nền kinh tế chúng ta đã trải qua.
Khoảng 2 đến 3 năm đại dịch.
Và sau đó lại tiếp tục là.
Cái năm căng thẳng giữa.
Nga, Ukraine và toàn cầu.
Thì nó gây ảnh hưởng.
Rất là lớn đến lại cái.
Và sức cầu của toàn bộ nền kinh tế.
Và đặc biệt là khi mà mọi người.
Thắt lưng buộc bụng như vậy á.
Thì mọi người sẽ hạn chế là.
Tiêu dùng những cái món đồ.
Xa xỉ phẩm, những món đồ đắt tiền.
Chính vì thế thì cái làn sóng.
Mà trả mặt bằng ở những cái khu vực.
Gọi là đắc địa của thành phố Hồ Chí Minh.
Thì hiện nay nó diễn ra rất là nhiều.
Bên cạnh đó.
Thời gian thuê hiện nay cũng ngắn hơn.
rút xuống còn 2 đến 3 năm.
thay vì kéo dài trong 5 năm như trước đây.
Nhiều nhà bán lẻ hoãn việc mở mặt bằng.
mới khiến thời gian các mặt bằng.
Bị bỏ trống kéo dài thêm.
Khi một doanh nghiệp mà thuê một mặt bằng.
Để đầu tư.
Chắc chắn rằng nếu mà thuê dưới 5 năm không phải thuê cảng.
Vì lý do cái chi phí mà người ta bỏ ra.
Người ta trang trí xây dựng ban đầu rất lớn.
Lớn hơn tiền mặt bằng nữa.
Nếu mà thời gian xây dựng ngắn quá.
Vậy khi mà người ta thu hồi mặt bằng đó.
Dẫn đến cái câu chuyện là cái tiền đó là.
Gần như là mất trắng, nó không thu hồi được.
Một cái chi phí thứ hai mà cũng rất lớn luôn.
Đó là chi phí marketing.
Để marketing làm sao cho khách hàng của mình biết được.
Nơi đây chúng ta có cửa hàng.
Có vị trí để người ta đến.
Và cái chi phí đó cũng sẽ mất.
Nếu như mà cái mặt bằng đó bị thu hồi.
Mặt bằng kinh doanh ở khu trung tâm.
Thường bán các mặt hàng cao cấp.
Nhằm đến khách hàng quốc tế.
Và phụ thuộc vào nhóm khách hàng này.
Do đó, việc thiếu vắng khách du lịch quốc tế.
Đã góp phần làm suy yếu các hoạt động kinh doanh.
Thương mại, dịch vụ.
Ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Điều này cũng góp phần khiến các doanh nghiệp kinh doanh khó.
Hơn và buộc phải trả mặt bằng hàng loạt.